Vào cuối tuần qua, Nga và Ukraine đã tiếp tục tiến hành hoạt động trao đổi tù binh.
Theo đó, thì Moscow và Kiev đã trao đổi tổng cộng gần 200 tù binh theo tuyên bố từ cả hai bên.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết 94 tù binh Nga do Ukraine bắt giữ đã được trả tự do sau các cuộc đàm phán.
Và họ sẽ được đưa tới một cơ sở y tế để kiểm tra sức khỏe.
Về phần mình thì Chánh văn phòng Tổng thống Ukraine cho hay 95 tù binh nước này đã trở về.
Trong đó có một số người bị thương.
Những tù binh này là thành viên của lực lượng vệ binh quốc gia và biên phòng.
Tháng 2 vừa qua, Nga và Ukraine cũng đã tiến hành một đợt trao đổi tù binh với tổng số gần 200 người cả hai bên.
Vào tháng 5, thì Moscow đã trao trả 45 tù binh Ukraine, chủ yếu là thành viên của tiểu đoàn Azov.
Trong khi Kiev cũng trả tự do cho ba.